cảm ơn các bạn đã theo dõi
Như Hiệu đã được lực lượng cứu hộ tìm thấy và đưa ra khỏi đường lò vào lúc 23 giờ ngày 17 tháng 9. Như ANTV đã đưa tin vào hồi 18 giờ 40 phút ngày 17 tháng 9, tại công ty than Hòn Gai thuộc Tập đoàn Công nghiệp Than và Khoáng sản Việt Nam đã xảy ra sự cố bục nước trong đường lò.
Vụ tai nạn lao động đã khiến ba công nhân gặp nạn, trong đó có hai thợ lò bị tử vong, gồm anh Lê Văn Hiến, phó quản đốc phân xưởng và anh Vũ Như Hiệu, thợ lò.
Kỹ sư khai thác mỏ Lê Văn Biên bị thương, hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi sự cố xảy ra, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã có mặt trực tiếp tại hiện trường để chỉ đạo công tác cứu hộ.
Tỉnh Quảng Ninh đã thăm hỏi, động viên, trao hỗ trợ 6 triệu đồng đối với gia đình có nạn nhân tử vong và 3 triệu đồng đối với người bị thương.
Thông tin liên quan đến vụ việc các đối tượng chống người thi hành công vụ tại tỉnh Bình Phước.
Trong lúc thực hiện một vụ cưỡng chế dân sự theo lệnh của tòa án, ba chiến sĩ công an thuộc công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đã bị các đối tượng côn đồ tấn công trọng thương.
Phải đưa đi cấp cứu.
Và trong ngày hôm qua 17 tháng 9, Trung tá Nguyễn Văn Tuyển, Phó trưởng Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ đối tượng Dũng Văn Hai, sinh năm 1987, trú xã Long Bình, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước, cùng đồng bọn để điều tra làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào sáng ngày 15 tháng 9, đoàn cưỡng chế do Chi cục thi hành án huyện Phú Riềng chủ trì, phối hợp với công an huyện Phú Riềng và các cơ quan chức năng liên quan.
Thi hành bản án số 03 ngày 9 tháng 3 năm 2010 của Tòa án Nhân dân huyện Bù Gia Mập, cưỡng chế một mảnh đất của bà Lý Thanh Luân ở xã Long Bình, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Trong khi đoàn cưỡng chế đang thực hiện nhiệm vụ thì Dũng Văn Hai cùng một số đối tượng khác quá khích đã liên tục phản đối, la ó, xông vào đánh lực lượng chức năng, không cho lực lượng chức năng thi hành nhiệm vụ.
Trong lúc giằng co, Dũng Văn Hai đã dùng dao Thái Lan đâm vào lưng thượng úy Lê Xuân Mạnh.
Không dừng lại ở đó, thấy đồng bọn đang hành hung lực lượng chức năng, Dũng Văn Quang và một số đối tượng khác cũng hùa nhau ném đá vào lực lượng chức năng đang thi hành công vụ, khiến hai chiến sĩ công an khác bị thương vào mặt và gãy xương quai hàm, phải đưa đi cấp cứu.
Sau khi vụ việc xảy ra, Công an huyện Phú Riềng đã huy động lực lượng nhanh chóng khống chế các đối tượng có hành động quá khích gây thương tích cho các cán bộ chiến sĩ công an.
trong lúc giảng co dũng văn hai đã dùng dao thái lan đâm vào lưng thượng úy lê xuân mạnh
Trú tại xã Đắc Nia, thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ. Trước nhiều tin báo của người dân về việc bị mất trộm tài sản khi đến khám và chữa bệnh tại Bệnh viện Đà Nẵng, các lực lượng thuộc Công an thành phố đã nhanh chóng vào cuộc bắt giữ được đối tượng chuyên thực hiện hành vi trộm cắp nói trên.
Đối tượng bị bắt giữ là Trương Văn Tài, 22 tuổi, trú tại huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại cơ quan công an, Tài khai nhận lợi dụng sơ hở của người nhà đến chăm người bệnh trong bệnh viện để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản gồm điện thoại di động và nhiều tài sản có giá trị khác.
Sau khi trộm cắp được chót lọt, đối tượng Tài đem tài sản đi bán hoặc cầm cố để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Cho đến ngày bị bắt, Tài đã thực hiện thành công hàng chục vụ trộm cắp trên địa bàn trong một khoảng thời gian dài.
Tại tỉnh Bình Phước, Tòa án Nhân dân huyện Hớn Quản cũng đã đưa ra xét xử lưu động vụ án trộm cắp tài sản đối với Trần Minh Mẫn, trú tại thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre, và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có đối với Lê Đông Trung, trú tại xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành.
Theo cáo trạng, trong các ngày 7, 11 tháng 3 năm 2015, Trần Minh Mẫn gây ra hai vụ trộm cắp xe máy tại xã Tân Hiệp, huyện Hớn Quản.
Đến ngày 18 tháng 3 năm 2015, Mẫn tiếp tục trộm cắp nhưng bị người dân phát hiện đuổi bắt nên đã bỏ chạy thoát sang ấp 8 cùng xã.
Tại đây đối tượng đã lấy trộm một xe máy của người dân và một số tiền mặt rồi tẩu thoát.
Sau đó Mẫn đã đem xe bán cho Lê Đông Trung. Mặc dù biết xe do trộm cắp mà có, nhưng Trung vẫn đồng ý mua xe với giá là 4 triệu đồng.
Tại phiên tòa xét xử lưu động, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Minh Mẫn 5 năm tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Lê Đông Trung 8 tháng tù giam.
Về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Với hành vi hiếp dâm, đối tượng Rơ Châu Ẩm, sinh năm 1994, trú tại xã Ia Khươl, huyện Chư Pa, tỉnh Gia Lai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ngày 4 tháng 9 năm 2016, khi nạn nhân đang ngủ tại nhà bạn ở xã Hòa Bình, thành phố Con Tum.
Thì bị một đối tượng lạ mặt đột nhập vào phòng khống chế.
Đưa ra bờ đập tràn Đức Yên, xã Hòa Bình, thành phố Con Tum, cách nhà khoảng 2 km và thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau đó đối tượng đã bỏ trốn.
Nhận được tin báo của người bị hại, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt được đối tượng gây án là Rơ Châm Ấu.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, trên địa bàn Quảng Ngãi, đặc biệt là vùng nông thôn.
Xuất hiện một số vụ việc là nữ sinh bị xâm hại tình dục với những thủ đoạn mới.
Kẻ xấu tiếp cận nữ sinh để thực hiện.
Hành vi đồi bại, ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi.
Trưa ngày 11 tháng 8 năm 2016, ở xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, phát hiện bé gái 12 tuổi đang học lớp 7 ở nhà một mình.
Một thanh niên ăn mặc chỉnh tề đến nhà em và tự giới thiệu là cán bộ của trường nơi em đang học.
Được cử đến để khám sức khỏe chuẩn bị cho năm học mới.
Tin lời, bé gái này đã cho đối tượng dùng tay kiểm tra người.
Ngay sau đó, đối tượng khống chế đe dọa sẽ bóp cổ giết em nếu như không cho quan hệ tình dục.
Sau khi thực hiện hành vi đồi bại.
Đối tượng điều khiển xe máy bỏ đi.
mới đây ngày mười năm tháng chín năm hai nghìn mười sáu
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tuyên án bị cáo Phạm Văn Dục, 28 tuổi.
Ở xã Ba Cung, huyện Ba Tơ 12 năm tù giam về tội hiếp dâm.
Đầu năm 2016, đối tượng Phạm Văn Dục đến địa bàn xã Ba Thành, huyện Ba Tơ để khai thác gỗ keo.
Và xin ngủ nhờ ở một số nhà dân ở đây.
Cuối tháng 3 năm 2016, sau khi đi nhậu về, Phạm Văn Dục đã đến nhà một người dân ở thôn Trường An.
Và thấy cháu gái đang ngủ một mình ngoài phòng khách.
Đối tượng đã khống chế nạn nhân và thực hiện hành vi đồi bại.
Chính quyền địa phương và những con cháu của chúng ta còn thiếu những sự chăm sóc của bố mẹ lơ là.
Và bỏ những con cái của chúng ta.
Hiện nay thì bố mẹ chia tay thì đa số thì không quan tâm đến con cái của mình nữa nhiều.
Dẫn ra những cái sự không hay đến xã hội.
Theo cơ quan chức năng, đối tượng gây ra các vụ hiếp dâm trẻ em.
Ở nhiều lứa tuổi, trình độ khác nhau.
Ngoài mối quan hệ quen biết, họ hàng trong gia đình.
Thì hiện nay nhiều đối tượng lạ mặt liều lĩnh đến tận nhà.
Khi thấy không có người lớn thì thực hiện hành vi đồi bại với trẻ em.
Thủ đoạn mới của đối tượng phạm tội đó là.
Các đối tượng là đi buôn bán các mặt hàng quảng cáo rồi giả danh.
Cán bộ của địa phương để đến một số gia đình là vận động.
Quyên góp hoặc là mua hàng. Khi mà đến những cái gia đình nào.
Neo đơn vắng người và nếu như có các em gái, em nữ.
Thì là bắt đầu thực hiện cái hành vi là xâm phạm tình dục đối với những em nữ đó.
Do mặt trái của nền kinh tế thị trường, nhiều bố mẹ mải lo kiếm tiền.
Ít thời gian có mặt ở nhà nên trẻ em rơi vào nguy cơ dễ bị lạm dụng và xâm hại.
ngoài ra một phần nền kinh tế thị trường những bố mẹ mải lo kiếm tiền
Dục khi vẫn chưa đưa các nội dung về sức khỏe giới tính.
Cũng như phòng chống xâm hại tình dục trẻ em vào chương trình học.
Dẫn đến tình trạng thiếu hiểu biết về vấn đề này ở trẻ.
Một nguyên nhân khác chính là do sự xâm nhập của các văn hóa phẩm đồi trụy.
Phát tán tràn lan trên mạng internet đã ảnh hưởng xấu đến sự phát triển tâm sinh lý.
Gây ra sự lệch lạc về đạo đức, lối sống của một bộ phận thanh thiếu niên.
Chúng tôi cũng đã có nhiều cái văn bản, nhiều cái đề nghị đối với công an các đơn vị địa phương.
Là tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật đến tận người dân.
Để nâng cao cảnh giác trong cái việc là phòng chống tội phạm nói chung.
Và trong đó có cái tội phạm xâm hại tình dục trẻ em nói riêng.
Và đặc biệt là cũng làm việc với các nhà trường trên địa bàn toàn tỉnh.
Để cũng tiếp tục có sự là tuyên truyền giáo dục các em nhận thức.
Hiểu rõ về những hành vi thủ đoạn mới của đối tượng phạm tội.
Là xâm phạm tình dục trẻ em để các em biết và tự phòng tránh cũng như là kịp thời phát hiện tố giác tội phạm để cơ quan chức năng tiến hành xử lý đối với đối tượng.
Với loại tội phạm này, các cơ quan chức năng cũng như toàn xã hội.
Cần phải lên án mạnh mẽ, phải có những biện pháp mạnh để xử lý nghiêm.
Có như vậy mới hạn chế, ngăn chặn để mỗi trẻ em đều có quyền được sống.
Trong một môi trường xã hội an toàn và lành mạnh.
Thời gian gần đây, Công an tỉnh Lạng Sơn nhận được trình báo.
Của một số gia đình về việc con em họ.
Sau khi xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê.
Thì đã bị một số đối tượng người Việt Nam sinh sống tại Trung Quốc.
Khống chế bắt giữ, sau đó gọi điện cho gia đình các nạn nhân để đòi tiền chuộc.
Ngày 11 tháng 8 năm 2016, ông Lăng Văn Mạnh ở xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Đến trình báo về việc con gái ông cùng một người bạn khi đang ở Trung Quốc.
Lao động làm thuê thì đã bị một nhóm đối tượng bắt cóc.
Các đối tượng sử dụng số điện thoại Trung Quốc gọi yêu cầu mỗi gia đình.
Phải chuyển cho bọn chúng.
Số tiền là 100 triệu đồng.
Nếu không làm theo, hai đối tượng sẽ bán hai cô gái vào các tỉnh phía sâu nội địa Trung Quốc.
Sau khi mỗi gia đình đã chuyển cho bọn họ 20 triệu đồng.
Thì bọn chúng đã thả hai cô gái sau hơn 10 ngày giam giữ trái phép.
Đây chỉ là một trong số các vụ công dân Việt Nam.
Sau khi xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê đã bị bắt cóc tống tiền.
Thủ đoạn của các đối tượng là chủ động bắt cóc.
Sau đó gọi điện cho người nhà nạn nhân để tống tiền.
Hoặc một số đối tượng thông qua việc biết nạn nhân bị mất.
Mặc dù không biết nạn nhân hiện đang ở đâu.
Nhưng do có số điện thoại của gia đình nạn nhân.
Nên đã chủ động gọi điện yêu cầu chuyển cho chúng số tiền khá lớn.
Có vụ lên đến gần 200 triệu đồng nếu muốn cứu người thân.
Lực lượng cảnh sát môi trường công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trong lúc tuần tra kiểm soát, phát hiện hai tàu có hành vi khai thác cát trái phép.
Tại khu vực sông Đài Lai thuộc địa phận phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
cảnh sát môi trường công an tp hạ long tỉnh quảng ninh
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện anh Đặng Văn Mật.
Trú tại thôn Đồng Cống, xã Hoàng Tiến, huyện Chí Linh, Hải Dương.
Và anh Đặng Xuân Ngọc, trú tại thôn Phục Kiện, xã Hoàng Tiến, huyện Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đang điều khiển hai tàu không có biển kiểm soát hút cát từ dưới lòng sông lên tàu.
Khi tàu anh Đặng Văn Mật hút được 4,2 mét khối cát.
Tàu anh Đặng Xuân Ngọc hút được 4,5 mét khối cát.
Thì bị công an thành phố Hạ Long kiểm tra bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện tháng cao điểm về an toàn giao thông.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã tiến hành tập trung lực lượng, phương tiện, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Tích cực đấu tranh ngăn chặn và xử lý nghiêm với các hành vi khai thác cát trái phép.
Trong việc lập lại trật tự trên các tuyến sông.
Đây là hai tàu hút cát vừa bị phòng cảnh sát đường thủy bắt quả tang.
Khi đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Tại khu vực thuộc địa bàn.
Xã Phú Thịnh, huyện Kim Động và xã Chí Tân, huyện Khói Châu.
Tàu mang số hiệu NB 2582 do Nguyễn Văn Du sinh năm 1992 ở Nho Quan, Ninh Bình.
Và phương tiện không biển kiểm soát do Lê Văn Tiến sinh năm 1979.
Ở Khói Châu, Hưng Yên làm chủ.
Tại thời điểm bị phát hiện, cả hai phương tiện đang sử dụng máy bơm công suất lớn.
Hút cát từ lòng sông Hồng lên khoang chứa của tàu.
Tiến hành kiểm tra, các chủ phương tiện vi phạm hàng loạt các lỗi như.
Khai thác cát trong phạm vi hành lang bảo vệ luồng mà không có giấy phép.
Thuyền viên không có bằng chứng chỉ chuyên môn.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Và tịch thu toàn bộ máy móc trên tàu dùng cho việc khai thác cát trái phép. Tôi mới ở Ninh Bình ra thì cũng chưa biết được cái địa điểm lấy cát, thì khi các anh lực lượng công an lên có lập biên bản thì tôi mới biết được là tôi đã.
Chỉ tính từ đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát Đường thủy đã bắt giữ 13 phương tiện khai thác cát trái phép.
Xử phạt hành chính gần 400 triệu đồng.
Mặc dù với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Nhưng việc phát hiện và xử lý các phương tiện còn gặp nhiều khó khăn.
Bởi thủ đoạn hoạt động của các tàu khai thác cát ngày càng tinh vi và có tổ chức.
Để tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Các đối tượng thường bố trí người cắt cử để canh chừng lực lượng làm nhiệm vụ.
Các tàu hút cát này ban ngày thường nằm im, đến đêm về sáng mới bắt đầu hoạt động.
Khi bị phát hiện, các đối tượng thường di chuyển sang địa bàn giáp danh để đối phó.
Hoặc sẵn sàng chống trả quyết liệt khi các cơ quan chức năng tiếp cận.

Tình trạng khai thác cát trái phép trên các tuyến sông cần có sự vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa của các cấp các ngành. Cùng với việc nâng mức xử phạt cao hơn, cần phải có chế tài để đưa vào truy cứu trách nhiệm hình sự. Có như vậy, tình trạng khai thác cát trái phép trên những tuyến sông mới được ngăn chặn chấm dứt. Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và dự báo thời tiết. Tại các tỉnh thành miền Bắc khá thuận lợi cho các hoạt động vui chơi giải trí. Trưa chiều thì trời có nắng, tiết trời không quá oi nóng. Ban đêm trời hầu như ít mưa, có chăng cũng chỉ là những cơn mưa rào nhẹ rải rác tại.
tình trạng khai thác cát cháy phép trên những tuyến sông mới được ngăn chặn chấm dứt